Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt quả tang. Theo đó, vào khoảng 1 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng Nguyễn Minh Hiếu, Huỳnh Hoàng Vũ cùng trú tại tp hcm.
Và Lê Văn Thành chú tại tỉnh Vĩnh Long điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn ấp Xẻo Trích, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy. Kiểm tra trên người và phương tiện của các đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ 3 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng, tổng trọng lượng 125 g.
nghi là ma túy và một số tăng vật khác.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ thành phố Hồ Chí Minh đem về tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Nguyễn Hoàng Anh, 19 tuổi và Phạm Tuấn Vũ, 17 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Thống Nhất khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Liên quan đến vụ việc Nguyễn Quốc Hiệp 15 tuổi do dưới 16 tuổi.
Nên cơ quan công an giao cho gia đình quản lý giáo dục.
Theo hồ sơ công an, ba đối tượng đã rủ nhau đi trộm cắp tìm nhà nào sơ hở trong bảo quản tài sản.
Thì đột nhập lấy mang bán tiền, lấy đi mang bán tiền, mang bán đi để chia nhau tiêu xài.
Từ đầu tháng 11 năm 2022 đến khi bị bắt, chúng đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tại xã Gia Kiệm.
Tài sản trộm được gồm nhiều trang sức bằng vàng như dây chuyền, lắc, nhẫn và tiền mặt.
Với tổng trị giá tài sản gần 130 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam.
Đối với Trần Quốc Thanh, sinh năm 1991, trú tại xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, Thanh là đối tượng có 6 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa mới ra tù lại tiếp tục tái phạm.
Vào chiều ngày 13 tháng 12 năm 2022, Thanh đang đi bộ đến khu phố 2 phường Dương Đông.
Thì phát hiện xe máy của chị Trương Thị Phương Thái đậu bên đường.
Có cắm sẵn chìa khóa, không có người trông coi.
Nên tiến sát lại xe nổ máy và nhanh chóng tẩu thoát.
Nhưng trên đường chạy đi tìm nơi tiêu thụ thì Thanh đã bị lực lượng công an phát hiện.
Và bắt giữ cùng tăng vật.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp hoạt động của các loại tội phạm.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an các địa phương tại tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều tra khám phá nhiều vụ án, triệt phá nhiều nhóm tội phạm nguy hiểm.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở các địa bàn dân cư, ghi nhận tại huyện Cam Lâm.
Đây là hình ảnh công an xã Cam Hải Đông, huyện Cam Lâm.
Bắt quả tang một nhóm thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào đầu tháng 12 tại một khách sạn trên địa bàn, thu giữ nhiều loại ma túy.
Qua đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cam Lâm.
Đã bắt giữ đối tượng bán ma túy cho nhóm này sử dụng.
Còn đây là đối tượng đã gây ra vụ trộm hơn 200 triệu đồng.
Tại một cửa hàng ở xã Suối Tân.
Đây là vụ trộm với thủ đoạn rất tinh vi, hầu như không để lại dấu vết.
Nhưng với quyết tâm cao, sau 2 ngày triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Công an huyện Cam Lâm đã bắt được đối tượng gây án, thu giữ tăng vật là hơn 200 triệu đồng.
Công an huyện Cam Lâm đã xây dựng kế hoạch, đề ra các chỉ tiêu, các cái biện pháp cụ thể để thực hiện.
Chỉ đạo các lực lượng công an xã tăng cường tuần tra kiểm soát 24/24 trên địa bàn.
Đồng thời chỉ đạo các đội nghiệp vụ tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn.
Theo từng hệ loại đối tượng.
Được phân công.
Quản lý, từ đó đề ra các biện pháp cụ thể.
Không để bị động, bất ngờ.
Trong mọi tình huống.
Kịp thời có đối sách phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Trong hơn một tháng qua, các đội nghiệp vụ công an huyện Cam Lâm phối hợp với công an các xã thị trấn.
Đã điều tra làm rõ 5 vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Phát hiện bắt giữ hai vụ, 11 đối tượng phạm tội về ma túy.
Công tác tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông được duy trì thường xuyên.
Hàng đêm, lực lượng công an xã liên tục tuần tra, đảm bảo khép kín địa bàn, tích cực phòng ngừa tội phạm. Trong thời gian đến thì công an huyện Cam Lâm thì tiếp tục triển khai nghiêm túc kế hoạch của giám đốc công an tỉnh, đặc biệt tập trung vào các lĩnh vực, các hành vi vi phạm pháp luật như là buôn lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng kiểm.
Chất lượng như là rượu bia, thuốc lá, pháo, vân vân. Thì phối hợp với các cơ quan chức năng là kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các cơ sở dịch vụ ăn uống.
Tiếp tục là tuần tra kiểm soát để mà ngăn ngừa các loại tội phạm như là trộm cắp tài sản.
Các đối tượng mà tập trung đánh nhau gây rối để cho bà con được có cái Tết được yên vui, vui vẻ, hạnh phúc.
Hoạt động của một số loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm xâm hại tài sản.
Như trộm cắp, cướp giật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an huyện Cam Lâm, nhất là công an ở địa bàn cơ sở.
Sẽ tăng cường tối đa các biện pháp, vừa tổ chức đấu tranh chấn áp, vừa thực hiện tốt các mặt công tác phòng ngừa.
Nâng cao ý thức tự phòng, tự quản cho nhân dân.
Nhất là thời điểm mà Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang đến gần.